Sở Y tế thành phố Đà Nẵng thông tin 40 trường hợp mới cách ly, xét nghiệm đều có kết quả âm tính với COVID-19.
Trong số đó có 26 mẫu được lấy từ các trường hợp tiếp xúc gần với hai bệnh nhân người Anh xác định nhiễm COVID-19.
Ngành y tế Đà Nẵng sẽ tiếp tục lấy mẫu bệnh phẩm để xét nghiệm khẳng định COVID-19.
Đối với toàn bộ những người có tiếp xúc gần với hai bệnh nhân người Anh.
Tùy theo thời điểm tiếp xúc của từng trường hợp để đạt kết quả xét nghiệm chính xác nhất.
Hiện các trường hợp tiếp xúc trực tiếp và gián tiếp đang được cách ly.
Theo dõi sức khỏe tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng và Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Cũng trong ngày 10 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Quảng Trị cho biết toàn tỉnh có 10 trường hợp cách ly.
Theo dõi tại trung tâm điều trị COVID-19 nằm trong Bệnh viện chuyên khoa Lao và Bệnh phổi.
Đều cho kết quả âm tính với covid mười chín.
Trong đó 3 trường hợp xét nghiệm âm tính đã được xuất viện, hoàn thành việc cách ly.
Trường hợp vừa có kết quả xét nghiệm âm tính vào chiều nay mùng 10 tháng 3.
Trong 23 trường hợp cách ly tập trung tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh cũ.
Có 3 trường hợp đã hoàn thành thời gian cách ly đủ 14 ngày.
Sáu trường hợp được kết thúc cách ly do người nghi nhiễm có kết quả âm tính với covid mười chín.
Bốn trường hợp vẫn còn cách ly.
Ngày 10 tháng 3, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã có phiếu trả lời kết quả xét nghiệm.
Đối với các trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại tỉnh Phú Thọ.
Cả ba trường hợp trên đều có kết quả âm tính và vẫn đang được cách ly theo đúng quy định.
Tính đến thời điểm này, Phú Thọ vẫn chưa có trường hợp nào mắc covid mười chín.
Tại trường quân sự tỉnh hiện đang tiến hành cách ly tập trung 31 trường hợp.
Trên 200 trường hợp được hướng dẫn cách ly tại nhà.
Ngày 10 tháng 3, ngay sau khi phát hiện 2 ca dương tính với COVID-19 xảy ra trên địa bàn.
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp khẩn để bàn giải pháp, lên phương án tối ưu.
Và triển khai các biện pháp y tế ngăn ngừa dịch lây lan.
Bên cạnh tuân thủ nghiêm ngặt những quy định phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Tỉnh Quảng Nam cũng tiến hành tham khảo, lấy ý kiến của những bác sĩ, chuyên gia đầu ngành.
Kinh nghiệm trong công tác chữa trị, phòng chống lây nhiễm ở các bệnh viện lớn trên địa bàn.
Đồng thời quán triệt không để thiếu lương thực, các nhu yếu phẩm.
Trang thiết bị y tế phục vụ tại các điểm cách ly.